Công ty cổ phần đầu tư Apex Holdings, mã chứng khoán IBC vừa công bố báo cáo tài chính quý tư năm 2021.
Mặc dù kết quả của quý tư hồi phục mạnh so với quý ba đầu năm.
Nhưng lợi nhuận sau thuế quý tư cũng chưa bằng một nửa cùng kỳ của năm trước.
Đặc biệt, tổng nợ vay của Apax Holdings lên tới trên 2.000 tỷ đồng, tăng gần gấp đôi so với năm 2019.
Trong báo cáo tài chính quý tư năm 2021, số nợ của Abax Holding tính đến tháng 9.
Chủ yếu là do doanh nghiệp thực hiện các đợt phát hành trái phiếu.
Vay và nợ thuê tài chính dài hạn đã tăng mạnh từ mức 477 tỷ đồng tại thời điểm đầu năm.
Lên mức 1.055 tỷ đồng vào cuối tháng 9 năm 2021.
Khoản nợ trong vốn đi vay bằng hình thức trái phiếu đang ở mức hơn 600 tỷ đồng.
Khoản nợ dài hạn quý tư năm 2021 ở mức 1.380 tỷ đồng, tăng 30,9% so với quý 3 năm 2021.
Chi phí trả lãi vay 158 tỷ đồng.
Apax Holdings cũng ghi nhận nợ phải trả tăng mạnh.
Từ mức 2.228 tỷ đồng cuối năm 2020 lên mức hơn 3.069 tỷ đồng vào cuối năm 2021.
Trong đó nợ dài hạn tăng mạnh từ mức 514 tỷ đồng lên gần 1.408 tỷ đồng.
Tỷ lệ nợ của Apax Holdings là rất lớn nếu so với quy mô vốn điều lệ hơn 830 tỷ đồng.
Và vốn hóa thị trường khoảng 1.700 tỷ đồng.
Trên thị trường, cổ phiếu IBC đang ở mức thấp nhất một năm qua, 20.450 đồng một cổ phiếu.
Chuỗi tiếng Anh Apax English, một công ty con của Apax Holdings.
Cũng đang phải xin giảm chi phí.
Ukraine giúp đồng Bitcoin tự phục hồi lên vùng giá 39.000 đô la Mỹ một đồng. Hiện đồng Ethereum không khả quan hơn khi cũng giảm 2,14% xuống mức giá 2.565 đô la Mỹ một đồng. Liên quan bê bối quấy rối tình dục thì phía của Ngô Hoàng Anh và Forbes Việt Nam đã lần đầu lên tiếng. Ngô Hoàng Anh cũng đã có lời xin lỗi chính thức trước áp lực từ phía bên tố cáo và dư luận. Sáng nay 24 tháng 2, Ngô Hoàng Anh, nhân vật lọt vào danh sách 30 người trẻ tiêu biểu.
Do Forbes Việt Nam bình chọn, đã có phản hồi về cáo buộc quấy rối tình dục.
Đây cũng là lần xin lỗi chính thức của nhân vật này trước yêu cầu gay gắt từ dư luận.
Tuy nhiên, về các tin nhắn bị cho là quấy rối, phía Ngô Hoàng Anh và luật sư đại diện cho rằng.
Xuất phát từ thời gian cả hai đang có mối quan hệ trên mức bạn bè.
Cảm thấy sốc khi câu chuyện bị đẩy xa hơn.
Phía luật sư đại diện cho biết đang xem xét những dấu hiệu xâm phạm đời tư cá nhân của một số bên tố cáo.
Còn vào tối 23 tháng 2, Forbes Việt Nam một lần nữa có phát ngôn về vụ việc.
Cho rằng đã có xác minh và nhận thấy thông tin phức tạp hơn so với nội dung tố cáo.
Ngô Hoàng Anh đã có đề nghị tự rút khỏi danh sách Forbes 30 Under 30.
Và đang đợi quyết định từ phía ban biên tập.
Vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản đôn đốc tiến độ dự án 1A.
Đoạn Tân Vạn Nhân Trạch thuộc tuyến vành đai 3 tp hcm.
Đến nay, ban quản lý dự án Mỹ Thuận vẫn chưa giải quyết xong khâu giải phóng mặt bằng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Bộ yêu cầu PMU Mỹ Thuận rà soát, kiện toàn bộ máy điều hành để đảm bảo năng lực.
Kịp thời xử lý vướng mắc tại dự án.
Theo đó, đã đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, đảm bảo kế hoạch khởi công.
Các gói thầu xây lắp trong tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị liên quan.
Khẩn trương tháo gỡ các vướng mắc.
PMU Mỹ Thuận cần chủ động làm việc với các địa phương, tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải về chi phí giải phóng mặt bằng trước ngày 28 tháng 2.
Vụ Kế hoạch Đầu tư tổng hợp các nội dung tham mưu Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng trước ngày 5 tháng 3.
Trong bối cảnh thủ tục giải phóng mặt bằng còn vướng mắc, PMU Mỹ Thuận cần ưu tiên lựa chọn.
Các đoạn tuyến có điều kiện mặt bằng thuận lợi, phối hợp cùng địa phương tập trung hoàn thành.
Giải phóng mặt bằng để đủ điều kiện khởi công trong tháng 3.
Về công tác lựa chọn nhà thầu, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu BMU Mỹ Thuận và Cục Quản lý Xây dựng.
và chất lượng công trình giao thông, khẩn trương hoàn tất thủ tục lựa chọn nhà thầu xây lắp.
để khởi công dự án trong tháng 3.
Có bản chất là ngành đào tạo, song nghề coaching khai vấn tại Việt Nam.
Lại có sức bật mạnh mẽ ngay trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Nhu cầu tìm đến khai vấn viên cũng tăng cao khi cộng đồng đối mặt.
Với những biến cố lớn.
Đáng chú ý hơn cả là sự thay đổi diện mạo rõ rệt trong hình thức tổ chức khai vấn.
Hơn 90% buổi coaching hiện nay diễn ra trực tuyến, dù dịch bệnh đã phần nào được kiểm soát.
nghề khai vấn khâu chiên trở nên phổ biến ở việt nam trong giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Trước đó, những buổi khai vấn đa phần chỉ dành cho lãnh đạo doanh nghiệp.
Nhóm khách hàng có nhu cầu cải thiện năng lực quản trị.
2 năm vừa qua, với liên tục những đợt áp dụng giãn cách xã hội.
Nhu cầu xã hội tìm đến khai vấn viên đột ngột tăng cao.
Như một cách giải tỏa căng thẳng và cân bằng lại định hướng.
Học viện Khai vấn Việt Nam thống kê, hiện tại số buổi và số người tìm đến khai vấn.
Đã tăng 200% so với giai đoạn tháng 4 năm 2022.
Bởi vì cái thử thách đặt chúng ta lại gần hơn thì khoảng cách đặt càng gần nhau.
Nhưng lại thiếu nguồn lực để giúp ta hiểu nhau thì dẫn đến bế tắc.
Người ta sẽ đi tìm giải pháp, tìm một cái gì đó.
Thì coaching là một cái nguồn lực mà để giúp cho mình cân bằng lại.
Thế giờ Covid, giờ lockdown thì ở nhà làm gì?
Và đây là một cái dịp để người ta cũng không nhậu nhẹt với bạn bè.
Cũng không đi chơi thì ta kết nối với bên trong bản thân họ.
Và khi mà có nhu cầu mở rộng thì nhiều người họ đang làm những cái nghề khác.
Ví dụ như họ làm nghề tư vấn, họ làm nghề những cái nghề mentor về business.
Và những cái người giảng viên chẳng hạn thì họ thấy coach nó là một cái dịch vụ.
Mình có thể mở rộng để mình tăng thêm cái thu nhập.
Và mở rộng cái nguồn sản phẩm cho doanh nghiệp.
Thì họ mới đến với coach, đến một cái nghề mới mà đấy cho họ cái sự linh hoạt.
Thì nghề coach là rất là phù hợp.
Bởi vì cái sự đầu tư là rất thấp.
Họ chỉ cần bỏ một vài ngàn đô họ đi học.
Khoảng 2 đến 3 ngàn họ đi học, thực hành và có một cái máy tính là có thể làm nghề được rồi.
Nhiều người sẽ bị ảnh hưởng bởi kinh tế.
Và do đó là cái nhu cầu về đời sống tinh thần.
Nhu cầu về giải quyết những cái thách thức trong cái cuộc sống cá nhân tăng lên.
Thì họ sẽ tìm đến một cái dịch vụ nào đó.
Mà tìm đến người coach để giúp cho họ nâng cao cái chất lượng cuộc sống.
Thì theo tôi đó là bốn cái lý do mà tại sao là coach nó đã xuất hiện.
Từ những khoảng 10 năm gần đây rồi.
Ở Việt Nam mình nhá, 10 năm gần đây, nhưng mà bây giờ nó trở nên nở rộ.
Với mục tiêu đào sâu vào giá trị nội tại của người được khai vấn.
Công việc này thường được mặc định phải diễn ra trực tiếp, có sự tương tác tại chỗ.
Song chính điều kiện khó khăn trong 2 năm giãn cách.
Đã giúp công việc này tại Việt Nam tìm được nhiều lợi điểm.
Khi tiến hành trực tuyến.
Thống kê đến nay, hơn 90% các buổi khai vấn diễn ra.
Trên các ứng dụng video call, họp trực tuyến.
Không bị mất chi phí những cái mặt bằng râu ria văn phòng cắt hết.
Có nghĩa là nó vô thế xong là mình cắt hết.
Thì vô hình chung là nguồn thu của mình vẫn vậy.
Nhưng mà cái chi phí của mình là không bị thuê mặt bằng khách sạn.
Cái chất lượng thì nó lại tốt hơn cho học viên.
Vì sao? Vì lúc trước là ví dụ tôi dạy là.

Nhưng ở đây là trước khi dậy là có ba.
Đến 4 buổi group coaching qua online.
Xong 5 ngày, sau đó lại 2-3 buổi group coaching online.
Thì học viên lại nhận được nhiều hơn.
Các bạn đó phải thật sự tin tưởng với cái người coach.
Nhưng nếu rõ ràng các bạn chưa sẵn sàng.
Thì chúng ta trực tuyến nó cũng dễ dàng.
Để cho các bạn có thể là các bạn stop cái buổi đó.
Mà nó không bị ngạ tất cả những cái lớp học của mình.
Những cái webinar tất cả đều trực tuyến hết.
Tổng doanh thu của ngành khai vấn tại Việt Nam đến nay.
Vẫn chưa được thống kê chi tiết.
Một phần bởi lĩnh vực này nằm chung trong khối đào tạo tư vấn.
Có cả một phần liên quan đến trị liệu tâm lý.
Tuy nhiên, dư địa để phát triển cho khai vấn tại Việt Nam là rất lớn.
Bởi nhu cầu từ nhiều lĩnh vực tìm đến.
Từ ngành fitness, quản trị, hôn nhân đến định hướng công việc hay nuôi con.
Đều tạo ra khu vực ngách trong coaching khai vấn.
Thống kê chung của ICF là Liên đoàn Khai vấn Quốc tế.
Thì mỗi một người coach trung bình thu nhập một năm á, của họ là 45 ngàn.
Thì đấy là trung bình thế giới.
Còn ở châu Á, thống kê của họ là 33.000 trong một năm.
Nhưng mà ví dụ nếu mà đối với những người mới học coach, mới coach ra.
Thì thu nhập của họ có thể ở đâu.
Ở một cái mức từ 50 đô cho đến 250 đô một giờ.
Tùy theo là cái độ tuổi của họ, tùy theo khách hàng của họ ai.
Thì cái giải nó sẽ là như thế.
Tuy nhiên, khi tổ chức các buổi khai vấn.
Hiện nay khá dễ dàng thông qua các ứng dụng trực tuyến.
Thì vẫn cần cẩn trọng khi chọn đầu tư bản thân với một khai vấn viên.
Đã là nghề thì nó phải có một cái tiêu chuẩn.
Nếu chúng ta thống kê thì nghề cốt ở Việt Nam.
Những người đạt chuẩn để làm trong lĩnh vực coach chưa nhiều.
Thống kê năm 2018, nghề coach ở Việt Nam dưới 30 người có chứng nhận của liên đoàn.
Còn đến năm nay thì nó cũng đã có nhiều hơn rồi.
Đã có mở rộng hơn.
Việc quan trọng là các bạn phải truyền thông được cái thông điệp về khai vấn giúp ích gì được cho mọi người cái đã.
Cái kỹ năng này, cái năng lực này, cái mà người coach làm được gì cho khách hàng của mình.
Và khách hàng nhìn thấy nó.
Trái ngược với quan sát của số đông, xu hướng của ngành khai vấn tại Việt Nam.
Sẽ không chuyển hoàn toàn sang trực tuyến như thực tế diễn ra.
Mà sẽ phải tiến hành tích hợp giữa trực tuyến và trực tiếp.
Hai hãng tư vấn và khai vấn lớn là Dale Carnegie và PwC dự báo.
Đào tạo tích hợp sẽ trở thành xu hướng mạnh mẽ trong bối cảnh dịch bệnh còn phức tạp.
Khi nền kinh tế và cuộc sống được dự đoán sẽ cần một năm để phục hồi phần lớn.
Thưa quý vị, trên thị trường chứng khoán, những phiên giao dịch vừa qua.
Chứng kiến sự trồi sụt bất thường của cổ phiếu HAG.
Giá cổ phiếu HAG gây chú ý từ cuối tuần trước đến nay.
Trong bối cảnh có nhiều thông tin về việc cơ quan quản lý đã có nhiều cuộc họp.
Bàn về vấn đề hủy niêm yết HAG vì lỗ 3 năm liên tiếp từ năm 2017 đến năm 2019.
Giá cổ phiếu này giảm mạnh gần đây bởi những thông tin đồn đoán.
Xoay quanh việc có thể bị hủy niêm yết trên sở giao dịch chứng khoán tp hcm HOSE.
Sau khi doanh nghiệp này bị điều chỉnh hồ tố số liệu báo cáo tài chính.
Khi lợi nhuận sau thuế các năm 2017, 2018 và 2019 đều lỗ.
Cổ phiếu HAG được cho sẽ bị hủy niêm yết bắt buộc.
Cho kết quả kinh doanh giai đoạn 2017 đến năm 2019. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện.
đó là năm hai nghìn hai mươi hai
Nếu quy định không nêu rõ về trường hợp hộ tố kết quả kinh doanh bị lỗ.
Thì không nên xem xét hủy niêm yết cổ phiếu của Hoàng Anh Gia Lai ở thời điểm hiện tại.
Xoay quanh áp dụng khoản 1 điều 120 Nghị định 155.
Thì cái khoản này quy định là 3 năm liên tục thua lỗ.
Vào cái trước cái thời điểm năm xem xét là điều kiện để hủy niêm yết.
Thế nhưng mà bây giờ áp vào cái trường hợp của Hoàng Anh Gia Lai thì nó không hẳn như thế.
Bởi vì cái năm xem xét là năm 2022.
Mà 3 năm trước này áp vào cái chu kỳ năm
năm hai nghìn mười bảy đến hai nghìn mười chín
Thì nếu nó up ở năm 2020 thì đúng.
Như 2022 thì nó lại không đúng.
Bởi vì năm 2022 là năm xem xét.
Mà vấn đề là năm 2021 lại có lợi nhuận.
Thế rõ ràng là quy định nó hỏng ở cái điểm đó.
Hỏng thì anh không thể áp dụng ngay được.
Thì dẫn đến anh phải lăn tăn là áp hay không áp.
Và cái việc áp hay không áp thôi đã cũng là gây ra một cái rủi ro của thị trường rồi.
Thế còn cái vấn đề là áp hay không áp thì phải hợp tình hợp lý.
Dưới góc độ của các chuyên gia kinh tế.
Thì quy định hủy niêm yết cổ phiếu khi có 3 năm liên tiếp lỗ.
Nhằm bảo vệ nhà đầu tư và giảm rủi ro trên thị trường.
Và cần phải có xử lý nghiêm minh.
Tuy nhiên cũng cần cân nhắc tới yếu tố cổ đông.
Thì việc hủy niêm yết cổ phiếu ngay tại thời điểm này.
Cũng sẽ gây thiệt hại lớn cho các nhà đầu tư.
Nếu qua một cái thời gian luật định mà không hủy niêm yết.
để cho tiếp tục công ty làm ăn. Và bây giờ họ có lãi.
Và từ cái việc mà họ có lãi như thế làm cho các nhà đầu tư đổ tiền nhiều hơn.
Và mua chứng khoán của Hoàng Anh Gia Lai.
Và bây giờ đùng một cái.
Có thể nói là sau đến hơn một năm rưỡi mới có cái quyết định.
Thì cái việc đó là cái việc mà không phù hợp.
Trước nguy cơ bị hủy niêm yết mới đây.
Doanh nghiệp đã gửi văn bản lên Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam và Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm.
Kiến nghị được áp dụng điều kiện thử thách là nếu kết quả kinh doanh bán niên.
Và cả năm 2022 không có lãi.
Thì mới xem xét hủy niêm yết.
Theo các chuyên gia, đây cũng là phù hợp trong bối cảnh hiện nay.
Khi cân nhắc cả hai yếu tố doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Chúng ta vừa trải qua một cái thời đoạn rất khó khăn trong đại dịch.
Mà tất cả các doanh nghiệp đều cần có sự hỗ trợ của nhà nước.
Và của chính bản thân những cơ quan chức năng rất là nhiều.
Tôi nghĩ rằng là nếu được thì chúng ta nên nghiên cứu có thể cho giãn.
Và cho hoãn cái thời hiệu để thi hành cái này là ít nhất là đến giữa năm 2000.
Để xem xét tiếp cái tình hình kinh doanh lãi lỗ của tập đoàn này.
Và cái niềm tin của các nhà đầu tư như thế nào trên các báo cáo tài chính gần nhất.
Thì sẽ thấy rõ hơn và nên có cái động thái tích cực tốt hơn.
Cứu hộ tố lợi nhuận âm tới hàng nghìn tỷ đồng của HAG.
Và những tranh cãi việc đi hay ở của cổ phiếu HAG trên HOSE.
Đang khiến nhiều cổ đông của doanh nghiệp như ngồi trên lửa.
Một số cổ đông chọn giải pháp xuống tàu, một số gửi đơn lên các cơ quan như là Bộ Tài chính.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước HOSE để đề nghị có thông tin rõ ràng hơn về trường hợp đi hay ở của HAG.
Được biết sắp tới đây, Jose và Hoàng Anh Gia Lai sẽ có buổi làm việc chung để tìm ra cách tháo gỡ.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.